Thưa quý vị, giá vàng thế giới lập kỷ lục mọi thời đại mới trong phiên giao dịch ngày thứ ba, mùng 2 tháng 4.
Do căng thẳng gia tăng ở Trung Đông và bất chấp sự tăng giá của đồng đô la Mỹ cũng như triển vọng lãi suất bất lợi.
Lúc đóng cửa tại thị trường New York thì giá vàng giao ngay tăng gần 29 đô la Mỹ một ao.
Có nghĩa là tương đương tăng 1,2%, chốt ở mức là 2.281 đô la Mỹ.
Theo các chuyên gia, nguyên nhân là do nhu cầu nằm giữ vàng để có thể phòng ngừa rủi ro tăng cao.
Sau khi mà Israel không kích lãnh sự quán Israel, Iran ở Syria.
Giá vàng có thể sẽ được đẩy lên bởi hoạt động mua vào để đóng trạng thái của một số nhà đầu tư.
Đã bán khống vàng trong thời gian gần đây.
Như vậy là giá vàng thế giới tăng gần 10% từ đầu năm đến nay.
Trong nước thì giá vàng miếng sáng nay ngày 3 tháng 4 vượt 81,5 triệu đồng một lượng.
Trong khi mà giá vàng nhẫn thì hướng tới mốc là 72 triệu đồng một lượng.
Cũng là mức giá đắt chưa từng thấy.
Ngày 3 tháng.
4, tổ chức xếp hạng độc lập Caixin cho biết là chỉ số nhà quản trị mua hàng PMI.
Khu vực sản xuất của Trung Quốc trong tháng 3 đã tăng lên mức là 52,7 điểm.
Tức là ghi nhận tháng tăng trưởng thứ 15 liên tiếp.
Trong khi đó, thì chỉ số PMI của tháng 2 là 52.
Cũng theo Caixin thì cả hoạt động kinh doanh lẫn tổng số đơn đặt hàng mới của Trung Quốc đều mở rộng.
Với chỉ số phụ về xuất khẩu đạt mức cao nhất kể từ khi nền kinh tế toàn cầu phục hồi tháng 6 năm ngoái.
Tuy nhiên thì số việc làm lại giảm nhẹ.
Trong bối cảnh là doanh nghiệp giảm chi phí và tăng hiệu quả.
Trước đó vào ngày 31 tháng 3.
Theo số liệu từ Cơ quan Thống kê Quốc gia Trung Quốc cũng cho thấy.
Sự phục hồi trong hoạt động sản xuất của Trung Quốc với số điểm PMI đạt ngoài 50.
Làm tăng thêm dấu hiệu khởi sắc của nền kinh tế lớn thứ hai thế giới này.
Theo báo cáo của Ngân hàng Thế giới World Bank và Liên Hợp Quốc,
Thiệt hại đối với cơ sở hạ tầng quan trọng tại dải Gaza trong 4 tháng.
Kể từ khi bùng phát cuộc xung đột Israel-Hamas là khoảng 18,5 tỷ đô la Mỹ.
Số tiền này tương đương.
Với gần 97% tổng sản phẩm quốc nội của bờ Tây và dải Gaza gộp lại trong năm 2000.
Thiệt hại ảnh hưởng đến mọi lĩnh vực của nền kinh tế.
Trong đó thì lĩnh vực nhà ở chiếm 72% chi phí.
Cơ sở hạ tầng dịch vụ công như là nước, y tế và giáo dục chiếm 19%.
Trong khi các tòa nhà thương mại và công nghiệp chiếm 9% còn lại.
Ngoài ra thì tình trạng mất điện gần như là thường xuyên.
Việc cung cấp viện trợ nhân đạo cũng gần như không thể thực hiện được.
Khi mà 92% đường giao thông chính bị phá hủy.
Hoặc hư hỏng. Và.
Cơ sở hạ tầng thông tin liên lạc thì bị ảnh hưởng nghiêm trọng.
Trong khi đó thì theo tạp chí kinh doanh Forbes của Mỹ.
Giữa bối cảnh thị trường chứng khoán toàn cầu phớt lờ các cuộc xung đột.
Bất ổn chính trị và lạm phát kéo dài.
Thế giới đang có nhiều tỷ phú hơn bao giờ hết.
Theo Forbes thì hiện nay có 2.781 tỷ phú đô la.
Và sở hữu tổng tài sản ước tính đạt 14.200 tỷ đô la Mỹ.
Cao hơn kỷ lục trước đó năm 2021 là 1.100 tỷ đô la Mỹ.
Phần ba số tỷ phú trong danh sách này có giá trị tài sản tăng so với một năm trước.
Chỉ có 1/4 số tỷ phú chứng kiến mức tài sản sụt giảm.
Mỹ vẫn tự hào khi mà giữ vững ngôi vị quốc gia có nhiều tỷ phú nhất với 813 tỷ phú.
Trung Quốc bao gồm cả Hồng Kông thì vẫn đứng thứ hai với 473 người.
Ấn Độ thì đứng thứ ba.
Những người giàu nhất vẫn là những cái tên khá quen thuộc với đại chúng như.
Và đáng chú ý đó là ca sĩ, nhạc sĩ Taylor Swift.
Đã lần đầu tiên xuất hiện trong danh sách các tỷ phú của Forbes.
Chỉ nhờ vào các bài hát và chuyến lưu diễn vòng quanh thế giới của cô.
Với khối tài sản tương đương là 1,1 tỷ đô la Mỹ.
Thưa quý vị, cũng liên quan tới một vị tỷ phú.
Thì trong một nỗ lực thực hiện.
Nghĩa vụ nộp phí bảo lãnh là 175 triệu đô la Mỹ cho chính quyền Mỹ.
Ông Donald Trump đã niêm yết mạng xã hội do mình sở hữu.
Mang tên là Truth Social lên sàn giao dịch Nasdaq.
Mặc dù là giúp tài sản của cựu Tổng thống Mỹ tăng lên đáng kể.
Lượng cổ phiếu này thì vẫn chưa thể biến thành tiền mặt để ông có thể đóng phạt.
Chốt phiên giao dịch ngày 1 tháng 4.
Cổ phiếu Trump Media and Technology Group giảm 21.
Nguyên nhân là hãng này công bố lỗ hơn.
58 triệu đô la Mỹ năm ngoái. 4,1 triệu.
Dù vậy, lượng doanh thu này vẫn tăng gần gấp 3 lần so với năm 2022.
Giúp tài sản của chủ sở hữu, cựu Tổng thống Donald Trump tăng đáng kể.
Đây là cơ hội để ông Trump bán đi số cổ phiếu.
Thu về tiền mặt và đóng 175 triệu đô la Mỹ bảo lãnh vụ kiện ở New York.
Giúp ông không phải bán bất động sản với giá siêu rẻ.
Tuy nhiên, nhiều chuyên gia cho rằng Truth Social và Trump Media khó có thể làm được điều này.
Cổ phiếu của Trump.
Media không giống các cổ phiếu khác vì giá trị của nó tách biệt với kết quả kinh doanh.
Người ta mua cổ phiếu Trump Media không phải vì dòng tiền trong tương lai.
Họ mua vì mong đợi giá của nó tăng, ngoài ra thể hiện niềm tin với ông Trump.
Sau khi lên sàn, các cổ đông lớn của Trump Media.
Trong đó có chính ông Trump, sẽ không thể bán cổ phiếu trong khoảng thời gian 6 tháng.
Quy định này được đưa ra nhằm giúp các công ty giữ vững được vị thế sau khi niêm yết.
Và ngay cả khi ông Trump quyết định phá vỡ quy tắc để bán tháo cổ phiếu.
Nhằm nhanh chóng thu được tiền mặt.
Tìm được những người mua sẵn lòng chi tiền. Hành động bán tháo của ông cũng có thể làm giảm giá trị cổ phiếu.
Cổ phiếu của Trump Media khó có thể là cổ phiếu chất lượng cao.
Để duy trì giá trị hiện tại trong dài hạn.
Tôi không loại trừ khả năng giá cổ phiếu sẽ giảm sâu hơn trong 6 tháng tới.
Ngoài gắn liền với tên tuổi của ông Trump, đây không phải là thương hiệu làm ăn tốt.
Mạng xã hội của ông Trump chỉ có khoảng 494.000 người dùng trên iOS và Android trong tháng 2.
Giảm 51% so với cùng kỳ.
Con số này quá nhỏ so với 75 triệu trên X.
Và 142 triệu của Facebook.
Dẫu vậy, bất chấp kết quả kinh doanh tồi tệ của Trump Media.
Cựu Tổng thống Donald Trump đã nhận được tin vui.
Khi một công ty bảo hiểm mới đây đã đồng ý bảo lãnh khoản phạt 175 triệu đô la Mỹ.
Giúp ông không phải bán tháo bất động sản hoặc bị chính quyền New York tịch thu chúng.